Cầu như bố trí sắp xếp 240 giường sắt, 75 giường gỗ vào 74 phòng, chuẩn bị 24 xe ô tô làm phương tiện vận chuyển, đồng thời bảo đảm hệ thống điện chiếu sáng, quạt mát, hệ thống cấp nước và tổ chức vệ sinh toàn bộ khu vực cách ly. Đến thời điểm hiện tại, khu cách ly tập trung tại trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 đã sẵn sàng các điều kiện cho việc cách ly tập trung khi có chỉ đạo. Từ ngày hôm qua, tỉnh Quảng Ninh đã thành lập 8 chốt liên ngành kiểm soát người và phương tiện vào tỉnh này bằng đường bộ. Kết quả trong ngày đầu tiên triển khai, lực lượng chức năng đã kiểm tra tổng số 793 ô tô các loại với 2.563 người, trong đó có 4 người nước ngoài và yêu cầu khai báo y tế đối với 3 trường hợp.
Kết quả kiểm tra tại các chốt không phát hiện trường hợp nào có biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Đúng 14 h 30 phút ngày 18 tháng 3, thị xã Quảng Yên đã vận hành chốt kiểm soát người, phương tiện xe cơ giới vào Quảng Ninh.
Đây là cửa ngõ, tuyến giao thông chính kết nối tỉnh Quảng Ninh với các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Theo thống kê tại trạm thu phí BOT cầu Bạch Đằng, trung bình mỗi ngày có trên 10.000 lượt phương tiện qua trạm.
Thực hiện chỉ đạo của chính quyền thị xã Quảng Yên, ngay từ đầu giờ chiều, các lực lượng chức năng đã chuẩn bị dụng cụ, phương tiện, dựng lều bạt để thực hiện việc đo thân nhiệt, khai báo y tế, lịch sử đi lại, sát khuẩn tay bằng dung dịch cho hành khách và lái xe.
Toàn bộ xe khách, xe con vào trong tỉnh đều được dừng để kiểm tra, khai báo y tế và lịch sử di chuyển. Ở đây chúng tôi cũng đã có một cái cơ chế phối hợp vận hành giữa lực lượng công an với lại các cái cơ quan chức năng của thị xã để làm sao phát huy được cái hoạt động có hiệu quả của cái chốt kiểm dịch ở đây. Và riêng đối với
Cao tốc Hạ Long Hải Phòng đấy có một cái điều hết sức là đặc biệt, đó là thị xã Quảng Yên là chúng tôi đã huy động, trưng dụng với một cái tinh thần trách nhiệm, tự nguyện của một số giáo viên dạy ngoại ngữ trên địa bàn của thị xã Quảng Yên tham gia trong hoạt động ở chốt.
Thông qua đó này sẽ hỗ trợ cho các cơ quan chức năng trong quá trình tiếp xúc rồi hỗ trợ người nước ngoài.
Ngoài chốt số 1 tại trạm thu phí BOT cầu Bạch Đằng.
7 chốt còn lại được triển khai trên quốc lộ 10 qua thành phố Uông Bí, quốc lộ 4B qua huyện Tiên Yên, quốc lộ 279 từ Bắc Giang đi thành phố Hạ Long.
Và 4 chốt thuộc địa phận thị xã Đông Triều trên quốc lộ 18 đi cầu Đá Vách, đường 345 nối với huyện Lục Nam, Bắc Giang và tại cầu Hoàng Thạch.
Mỗi chốt bố trí 3 tổ công tác làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ, bắt đầu từ ngày 18 tháng 3 cho đến khi có chủ trương mới của tỉnh.
Chốt kiểm soát có nhiệm vụ kiểm soát 100% người nước ngoài đến Quảng Ninh.
Thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế, lịch sử đi lại, khuyến khích sử dụng các hình thức khai báo điện tử.
Kiểm soát chặt chẽ người Việt Nam đến và đi khỏi địa bàn tỉnh Quảng Ninh, nhất là các trường hợp trở về hoặc đi qua vùng dịch.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch trên các phương tiện vận tải công cộng, đảm bảo 100% hành khách đeo khẩu trang, phương tiện có trang bị nước rửa tay sát khuẩn.
Trong đó, công an địa phương chịu trách nhiệm chính, có sự phối hợp chặt chẽ của nhiều lực lượng chức năng liên quan để kiểm tra, kiểm soát, đo thân nhiệt, hướng dẫn người dân và khách du lịch khai báo y tế, lịch sử đi lại, phun tiêu độc khử trùng nếu cần.
Tại cái điểm chốt, tại cái trạm thu phí của cái cầu Bạch Đằng thì tất cả các cơ quan, đơn vị liên quan và trong đó có lực lượng vũ trang thì chúng tôi đã chủ động triển khai là xây dựng cái kế hoạch để đảm bảo cái an ninh trật tự cùng với cái việc là phối hợp.